Thông tin đến từ Yên Bái, Công an huyện Văn Yên vừa bắt giữ đối tượng Đoàn Văn Duy, sinh năm 1999.
Trú tại thôn Quyết Tiến, xã Hoàng Thắng, huyện Văn Yên về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 14 tháng 11, Đoàn Văn Duy đến nhà bà nội chơi.
Khi đi, Duy có cầm theo một con dao nhọn.
Khoảng 15 phút sau, Duy đi ra gần giữa đường ngồi nghịch điện thoại thì gặp Triệu Đình Liên.
Trú tại thôn Quyết Tâm 2, xã Hoàng Thắng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, đang điều khiển xe máy đi tới.
Tại đây giữa Duy và Liên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát đánh nhau dù đã được mọi người can ngăn.
Thấy bố và anh trai bị nhóm của Liên đánh, Duy đã dùng dao nhọn đâm một nhát vào vùng ngực trái của Liên.
Khiến nạn nhân gục tại chỗ và tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi gây án, Duy đã đến công an xã Hoàng Thắng, huyện Văn Yên đầu thú.
lúc cháu nghe tiếng đánh nhau bên chỗ khổng là bà cháu thì cháu chạy về
Tiếng đánh nhau bên chỗ cổng nhà bà cháu thì cháu chạy về thấy anh ấy đang quê anh cháu, bố cháu thì cháu lao vào chỉ để dọa anh ấy thôi.
Mà anh ở xiên chống anh ấy.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Đoàn Văn Duy về hành vi giết người để xử lý theo quy định của pháp luật.